Thường trực Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị giao ban trực tuyến với lãnh đạo 30 quận huyện, thị xã.
Một trong những nội dung quan trọng được các đại biểu thảo luận tại hội nghị đó là vấn đề kiểm tra, đôn đốc, xử lý, giải quyết vi phạm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, trật tự công cộng lòng đường hè phố.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, việc thành phố ra quân tuyên truyền, nhắc nhở người dân tháo dỡ các vi phạm về trật tự đô thị, đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm đã nhận được sự đồng tình, ủng hộ và nghiêm túc chấp hành của đại đa số người dân.
Đường phố Hà Nội đã trở nên thông thoáng hơn.
Tuy nhiên, theo ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, vẫn còn những ý kiến đề nghị các lực lượng chức năng khi xử lý phải bảo đảm công bằng.
Tránh tình trạng nơi làm quyết liệt, nơi cho tồn tại.
Đồng thời khẳng định trong thời gian tới, thành phố sẽ thực hiện nghiêm vấn đề này.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng cho biết sẽ rà soát, xem xét, đồng thời kiến nghị thành phố bố trí những tuyến phố để người dân có thể buôn bán kinh doanh.
Phát biểu tại hội nghị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã gửi lời cảm ơn người dân thủ đô đã đồng thuận, hy sinh lợi ích cá nhân vì lợi ích chung để lập lại trật tự đô thị.
Đồng thời, đồng chí cũng nêu một số những tồn tại, hạn chế trong việc giành lại vỉa hè cho người đi bộ.

đồng chí cũng nêu một số những tồn tại hạn chế trong việc dành lại vỉa hè cho người đi bộ
Hoàng Trung Hải cũng cho rằng công tác này phải được thực hiện kiên trì, bền bỉ với quyết tâm cao hơn bằng nhiều giải pháp đồng bộ để tạo chuyển biến từ nhận thức đến hành động từ các cấp, các ngành đến người dân.